Mặt trận Tổ quốc các cấp có trách nhiệm lắng nghe, cùng vào cuộc quyết liệt để huy động sức mạnh của báo chí và nhân dân.
Nhằm góp phần cùng Đảng, Nhà nước đẩy lùi tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.
Đó là khẳng định của Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Trong buổi thăm và làm việc tại báo Lao động vào sáng nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao các cơ quan báo chí, trong đó có báo Lao động.
Đã tích cực điều tra phản ánh về tham nhũng lãng phí theo tinh thần thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẳng định, để phát huy tốt vai trò của báo chí và nhân dân.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, cần có cơ chế phối hợp chặt chẽ, đồng bộ.
Từ việc tiếp nhận thông tin phản ánh của báo chí và nhân dân đến kiến nghị của mặt trận Tổ quốc.
Và quá trình xem xét xử lý của các cơ quan chức năng, chia sẻ những khó khăn thách thức với các nhà báo. Trực.
Tham nhũng, lãng phí. Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân cho biết, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ sớm kiến nghị Đảng, Nhà nước tạo điều kiện thuận lợi cho báo chí hoạt động.
Trong đó có các biện pháp để bảo vệ nhà báo phản ánh tham nhũng, lãng phí.